Với các đối tác trong và ngoài nước. Cùng với việc hình thành hệ thống chia sẻ thông tin thông qua vườn ươm.
Mối liên kết giữa các doanh nghiệp ươm tạo và các chủ thể khác được tăng cường.
Góp phần nâng cao năng lực hoạt động, cạnh tranh cho các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trong bối cảnh hội nhập, đồng thời cũng là một thành phần quan trọng trong hệ sinh thái khởi nghiệp ở Việt Nam.
Trong chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu về hoạt động của Vườn ươm Công nghệ Công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Tại Cần Thơ, một trong những dự án được kỳ vọng tạo động lực thúc đẩy thu hút đầu tư, phát triển kinh tế.
Của thành phố Cần Thơ và các địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Được đặt tại khu công nghiệp Trà Nóc 2, thành phố Cần Thơ với tổng diện tích 4,5 hectare.
Vườn ươm công nghệ công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc KVIP, Korea Vietnam Incubator Park.
Là dự án hợp tác giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Hàn Quốc có mục tiêu hỗ trợ nghiên cứu.
Phát triển các ngành có lợi thế cạnh tranh của thành phố Cần Thơ nói riêng.
và đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Được xây dựng theo mô hình Technopark, một trong những mô hình cơ bản giúp đất nước Hàn Quốc.
Từ nghèo khó sau chiến tranh phát triển mạnh mẽ như hiện nay.
KVIP được đầu tư trang thiết bị hiện đại nhằm phục vụ công tác nghiên cứu.
Chế tạo các sản phẩm có hàm lượng công nghệ cao thuộc lĩnh vực nông thủy sản.
Cơ khí chế tạo phục vụ các lĩnh vực này.
Ngoài ra, KVIP còn có các công trình phụ trợ như khu trưng bày sản phẩm.
Khu đỗ xe, khu bảo vệ, công viên, hồ nước và hệ thống xử lý nước thải đạt chuẩn công suất 200 mét khối một ngày đêm. Hiện nay thì chúng tôi tập trung đầu tư, chú trọng cho vườn ươm để tăng cường cái hoạt động khởi nghiệp cho doanh nghiệp, là cái nôi để cho các cái doanh.
Nghiệp khởi nghiệp. Chúng tôi sẽ tập trung tuyên truyền, rồi kết nối với viện trường, rồi làm việc với các cái tỉnh tại các cái tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long để tăng cường cái quảng bá cho vườn ươm. Sau 5 năm hoạt động, KVIP đã ươm tạo thành công một số doanh nghiệp.
Trong số đó, nhiều các doanh nghiệp đã thu được các kết quả bước đầu là các sản phẩm có mặt trên thị trường.
Với nguyên liệu là những nông thủy sản thế mạnh đặc trưng của vùng.
Các sản phẩm này khi được đưa vào thị trường sẽ hỗ trợ tiêu thụ một số lượng lớn nông thủy sản.
Cho người nuôi trồng trong vùng với mức giá cao hơn nhiều lần so với hiện nay.
Cần Thơ gạo trắng nước trong, ai đi đến đó lòng không muốn về.
Nếu có dịp đến và thưởng thức đặc sản Cần Thơ.
Chắc chắn du khách sẽ khó có thể quên được những món ăn như bánh tét lá cẩm.
Ba khía Tứ Xuyên, chả cá Thác Lác của xứ sở miền Tây gạo trắng nước trong này.
Cùng với danh tiếng, nay những sản phẩm đặc sản này đã được các đơn vị sản xuất nâng tầm thương hiệu bằng nhiều cách khác nhau.
Một trong số đó là ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào khâu sản xuất.
Giảm giá thành nhưng vẫn giữ được nguyên giá trị của sản phẩm.
Chúng tôi hỗ trợ.
Các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa trong cái đổi mới cái khoa học công nghệ.
Nâng cao cái năng suất bằng các cái dự án, chương trình.
Trong đó thì tập trung là tiếp tục chúng tôi nâng chất cái vườn ươm công nghệ công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Rồi cái chất lượng hoạt động của quản trị của doanh nghiệp bằng cách là kết nối với các cái viện trường.
Để đào tạo các cái ứng dụng cái công nghệ mới để cho doanh nghiệp tiếp cận.
Cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư cũng như là các cái thành tựu khoa học công nghệ mới.
Một trong các đơn vị được ươm tạo thành công là công ty trách nhiệm hữu hạn Phạm Nghĩa.
Đơn vị chuyên cung cấp các sản phẩm từ cá thát lát.
Tại KVIP, công ty được hỗ trợ văn phòng làm việc, các trang thiết bị nghiên cứu ươm tạo sản phẩm.
Đồng thời, được đội ngũ chuyên gia liên kết với vườn ươm tư vấn các vấn đề chuyên môn kỹ thuật.
Sau 2 năm ươm tạo, công ty trách nhiệm hữu hạn Phạm Nghĩa đã được cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp với sản phẩm cá thát lát rút xương Kim Sa.
Sản phẩm hiện có mặt trên thị trường cả nước, hướng tới xuất khẩu.
Không chỉ ươm tạo các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Vườn ươm công nghệ công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc còn tiến hành ươm tạo các doanh nghiệp nước ngoài.
Đây là phòng nuôi trồng quả thể nấm đông trùng hạ thảo của công ty trách nhiệm hữu hạn Surio.
Tại đây, các kỹ thuật viên công ty đang thực hiện việc kiểm tra chất lượng các quả thể nấm.
Được biết, doanh nghiệp này đã được KVIP ươm tạo từ năm 2018 đến nay.
VVIP bring us a very good opportunity, very special rooms and very good environment to develop the mushrooms in here. And for all the process they.
vì vậy trong khu trang truyền thông kvip đã giúp đưa cho chúng ta nhiều người và cho chúng ta thấy chúng ta đang làm gì ở đây
We are doing in here. I didn't know KVIP from Israel, but when I came.
Here, something like a half a year that I'm in here, I heard about KVIP.
And that they can really help us to make our dreams come true.
Hiện tại mỗi năm công ty trách nhiệm hữu hạn Surio cung cấp ra thị trường 1 tấn sản phẩm nấm đông trùng hạ thảo.
Để mở rộng quy mô sản xuất cũng như từng bước nâng cao chất lượng sản phẩm.
Vừa qua, công ty đã ký hợp đồng chuyển giao công nghệ sản xuất nấm dược liệu.
Với một số đối tác chuyên gia tại các viện trường trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi thì nhập những cái giống đông trùng hạ thảo chất lượng từ các nước như là.
Hàn Quốc và Nhật Bản về cùng phối hợp với các chuyên gia từ Đại học Cần Thơ.
Và vườn ươm doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc để phát triển nấm phù hợp với điều kiện khí hậu của vùng đồng bằng.
Mặc dù đạt được một số kết quả nhất định, tuy nhiên phải thẳng thắn nhìn nhận.
Vườn ươm doanh nghiệp công nghệ công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc chưa phát triển tương xứng với tiềm năng.
Cụ thể, sau hơn 5 năm đi vào hoạt động, vườn ươm mới cấp được một giấy chứng nhận tốt nghiệp duy nhất.
Cho một doanh nghiệp là công ty trách nhiệm hữu hạn Phạm Nghĩa.
Còn các doanh nghiệp khác vẫn trong quá trình ươm mà chưa thể tạo.
Theo quan sát của chúng tôi khi tới đây, ngoài một số phòng ốc và trang thiết bị đang được sử dụng.
Thì phần lớn vẫn đang trong tình trạng chờ các doanh nghiệp tìm đến.
Tuy nhiên, do thời gian chờ quá lâu nên nhiều trang thiết bị đã xuống cấp vì ít sử dụng đến.
Ngoài ra, một số khu vực trông giống những khu vườn theo đúng nghĩa bởi cây cỏ mọc um tùm rậm rạp.
Được biết là đến với vườn ươm công nghệ công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Thì doanh nghiệp được nhận rất là nhiều hỗ trợ, như là được hỗ trợ tới 500 triệu cho một dự án trong vòng một năm.
Và ngoài ra thì còn được miễn phí thuê văn phòng, được hỗ trợ 50% kinh phí thuê máy móc thiết bị của vườn ươm.
Và hỗ trợ tối đa 50% kinh phí cho các hoạt động chuyển giao công nghệ.
Tuy nhiên thì doanh nghiệp vẫn chưa hăng hái vào cuộc.
Và cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Phạm Minh Quốc.
Đốc của Vườn ươm Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc và anh Lê Hoàng Ngân, đại diện doanh nghiệp đã tốt nghiệp.
Vâng, câu hỏi đầu tiên tôi muốn nghe ý kiến từ chính người trong cuộc ạ.
Thưa anh Lê Hoàng Ngân, tại sao có nhiều ưu đãi như vậy mà doanh nghiệp vẫn chưa mặn mà?
Đối với loại hình vườn ươm công nghệ thì ở một số quốc gia thì nó đã rất là phổ biến thịnh hành rồi.
Nhưng mà đối với ở Việt Nam á, thì đây là cái loại hình đầu tiên mà có thể nói là ở khu vực Cần Thơ.
Thì may mắn là có cái vườn ươm công nghệ Việt Nam Hàn Quốc.
Thì cái khó của doanh nghiệp khi tiếp cận vào trong cái loại hình này.
Đầu tiên nhất là cũng chưa về bản thân doanh nghiệp là cũng chưa mường tượng được cái loại hình hoạt động nó như thế nào.
Và cái cách thức được hỗ trợ phối hợp á, thì sẽ mang lại cái giá trị như thế nào.
Về mặt phía doanh nghiệp cũng có những cái ban đầu là một cái công ty khởi nghiệp.
Thì về cái mặt ý tưởng và cái mặt về nhân sự để đáp ứng cho cái việc mà nghiên cứu phát triển á.
Mới thì cũng sẽ gặp rất là nhiều khó khăn.
Đó là về mặt phía về doanh nghiệp.
Còn đối với khi mà tiếp cận với loại hình vườn ươm doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Thì cái khó của doanh nghiệp có vẻ như là nó đang vướng ở chỗ về thông tin.
Nghĩa là tiếp cận cái thông tin và cái cách thức để đăng ký, để tham gia vào cái chương trình này như thế nào.
Thì tham gia vào và cộng với cái việc đó thì với cái tiềm lực còn non yếu của doanh nghiệp.
Thì cái đội ngũ chuyên gia của vườn ươm hay là những cái.
Cộng sự ở vườn ươm có thể giúp được cho doanh nghiệp mà có được cái sản phẩm mà tốt, có thể tốt nghiệp được á.
Thì cái đó cũng là một cái khó khăn ban đầu của doanh nghiệp mà khi gặp phải khi mà tiếp cận cái loại hình.
Thưa ông Phạm Minh Quốc, quan điểm của ông như thế nào sau khi nghe ý kiến của anh Lê Hoàng Ngân?
Phân tích một số nguyên nhân khiến cho nhiều doanh nghiệp chưa hăng hái nhập cuộc.
Cái vườn ươm công nghệ Việt Nam Hàn Quốc là một cái vườn ươm có thể là lớn ở Việt Nam.
Cái chức năng hoạt động của vườn ươm là để hỗ trợ doanh nghiệp ươm tạo những ý tưởng mới.
Đặc biệt là trong vườn ươm Việt Nam Hàn Quốc thì chỉ ươm tạo trong ba cái lĩnh vực là chế biến nông sản.
Chế biến thủy sản và cơ khí chế tạo, đặc biệt là cơ khí chế tạo phục vụ nông nghiệp.
Để được vào ươm tạo tại vườn ươm thì nó có những cái điểm mấu chốt như thế này.
Thứ nhất là cái ý tưởng của doanh nghiệp để vào ươm tạo vườn ươm phải là ý tưởng mới, ý tưởng sáng tạo. Thứ hai là phải đúng lĩnh vực, và một cái điều cũng rất là quan trọng là muốn vào vườn ươm thì doanh nghiệp phải.

Cái vườn ươm cũng phải có nhiều cái lĩnh vực khác hơn để giúp.